Tiếp tục thông tin về tiến độ tẩy độc sau vụ cháy nhà máy của công ty cổ phần bóng đèn và phích nước Rạng Đông.
Hiện tại hơn 1.800 tấn xỉ bụi phế thải đã được vận chuyển đến khu vực xử lý rác thải.
Các chất thải phế thải trước khi vận chuyển đều được đóng trong bao bì, phun tẩy độc, vận chuyển bằng phương tiện được cấp phép theo quy định về xử lý chất thải nguy hại, bảo đảm không làm phát tán ô nhiễm.
Bộ Tư lệnh Hóa học đã triển khai tiêu tẩy độc, đến nay hoàn thành khu vực 1 với diện tích 2.500 m2.
Dự kiến sẽ hoàn thành khu vực 2, khu vực 3 trước ngày 8 tháng 10.
Sau khi hoàn tất thu gom, xử lý chất thải, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội sẽ tiến hành trưng cầu giám định độc lập để báo cáo thành phố và công bố cho người dân.